Thủ tướng Thụy Điển Ulf Kristersson đã bày tỏ vô cùng quan ngại về những hậu quả nếu tiếp tục diễn ra các cuộc biểu tình.
Trong đó có hành vi báng bổ bản sao cuốn kinh Koran.
Theo đánh giá của Cơ quan An ninh Quốc gia Thụy Điển, nước này đã bị chuyển từ mục tiêu tiềm tàng.
Thành mục tiêu ưu tiên của các âm mưu tấn công khủng bố sau các vụ đốt kinh Koran ở Copenhagen.
Trả lời phỏng vấn hãng tin TT của Thụy Điển, Thủ tướng Kristersson nhấn mạnh.
Nước này đã bổ sung một số quy định liên quan đến việc cho phép thực hiện hành vi trên.
Chính phủ Thụy Điển đã nhiều lần chỉ trích việc người biểu tình đốt kinh Koran ở Stockholm, gọi đây là hành động bài Hồi giáo.
Thủ tướng Kristersson nhấn mạnh, để đối phó với tình hình hiện nay, 15 cơ quan chính phủ.
Bao gồm quân đội Thụy Điển và các đơn vị thực thi pháp luật, được giao nhiệm vụ tăng cường công việc.
Dưới sự chỉ đạo của cơ quan tình báo nước này.
Cùng ngày, Bộ trưởng Bộ Tư pháp Thụy Điển Gunnar Strömmer khẳng định biện pháp nêu trên nhằm tăng cường khả năng.
Chống, chặn và xử lý chủ nghĩa khủng bố cùng các hình thức cực đoan khác ở quốc gia Bắc Âu.
Trong một diễn biến liên quan, Bộ Ngoại giao Ả Rập Xê Út sáng 28 tháng 7 thông báo đã triệu đại biện lâm thời.
Đại sứ quán Đan Mạch tại Riyadh tới để trao công hàm phản đối vụ đốt kinh Koran ở thủ đô Copenhagen.
Đồng thời yêu cầu quốc gia Bắc Âu ngăn chặn những hành động bổ báng này.
Trước đó một ngày, Bộ Ngoại giao Ai Cập tuyên bố đã triệu đại sứ Đan Mạch về các vụ đốt kinh Koran gần đây.